Thưa quý vị, vào chiều ngày 27 tháng 10 tại Học viện An ninh Nhân dân, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học.
Đổi mới công tác đào tạo sau đại học, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Đây là diễn đàn để các học viện trường Công an Nhân dân, công an các đơn vị địa phương, các nhà khoa học, học viên sau đại học.
Trao đổi những vấn đề lý luận, thực tiễn và kinh nghiệm đào tạo sau đại học tại các cơ sở giáo dục trong và ngoài nước.
Gần 70 báo cáo, bài viết của các nhà khoa học, các chuyên gia thực tiễn, ý kiến tham luận của các đơn vị chức năng trong và ngoài ngành công an tại hội thảo.
Đã tập trung làm rõ, trao đổi những bài học kinh nghiệm và phương hướng giải pháp đổi mới công tác đào tạo sau đại học trong Công an Nhân dân.
Quán triệt và góp phần thực hiện hiệu quả nghị quyết số 29 nqtvk.
Nghị quyết số 12 nqtvk.
Của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 KHDUCA ngày 25 tháng 5 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị Học viện An ninh Nhân dân, đơn vị thường trực hội thảo tiếp thu đầy đủ nghiêm túc các ý kiến tham luận, đóng góp của các nhà khoa học.
Phối hợp với các đơn vị chức năng xây dựng báo cáo kết quả hội thảo, báo cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Phục vụ cho công tác lãnh đạo chỉ đạo đổi mới công tác đào tạo sau đại học.
Trong Công an Nhân dân thời gian tới. Tiếp tục tham mưu các giải pháp đổi mới công tác đào tạo sau đại học trên tất cả các nội dung, hoàn thiện hệ thống ngành đào tạo kết hợp với đổi mới, bổ sung chương trình đào tạo, xây dựng bồi dưỡng đội ngũ cán bộ quản lý, giảng viên tham gia đào tạo sau đại học và đổi mới phương pháp giảng dạy, công tác quản lý đào tạo sau đại học để phù hợp với mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong hai ngày 27 và 28 tháng 10, đoàn công tác của Bộ Công an đã đến kiểm tra toàn diện các mặt công tác của lực lượng cảnh sát cơ động Công an tỉnh Thái Nguyên năm 2000.
Theo đó, đoàn công tác của Bộ Công an đã tiến hành kiểm tra các nội dung như là công tác tham mưu, tổ chức thực hiện toàn diện các mặt công tác theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát cơ động, công tác tổ chức xây dựng, huấn luyện và thực hành báo động, biểu diễn võ thuật của tiểu đoàn cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu thuộc Công an tỉnh Thái Nguyên, công tác triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Kết thúc buổi kiểm tra, đoàn công tác đã ghi nhận những kết quả đạt được của lực lượng cảnh sát cơ động Công an tỉnh Thái Nguyên thời gian qua, đồng thời đưa ra phương hướng, biện pháp triển khai, thực hiện tốt hơn các mặt công tác của lực lượng này trong thời gian tới.
Thưa quý vị, quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ về tín dụng đối với người chấp hành xong án phạt tù chính thức có hiệu lực từ ngày 10 tháng 10 năm 2023, được xem là chính sách nhân văn của Đảng và Nhà nước.
Nguồn vốn vay này được kỳ vọng sẽ là điểm tựa vững chắc giúp cho người hoàn lương vươn lên cải thiện cuộc sống.
Tại Bắc Ninh thì ngay sau khi quyết định này có hiệu lực thi hành, Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh tỉnh đã phối hợp cùng với Công an tỉnh và các địa phương.
Khẩn trương triển khai chương trình cho vay vốn đối với những người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Đây là nguồn lực tiếp thêm sức mạnh để giúp những người chấp hành xong án phạt tù trở về, xóa bỏ mặc cảm, tái hòa nhập cộng đồng, tìm kiếm việc làm ổn định.
Trong kỳ giao dịch tại xã Đức Long hôm nay, vợ chồng anh Tùng, chị Anh ở thôn Phong Cốc là hộ đầu tiên được hướng dẫn để hoàn tất thủ tục và nhận về khoản vay 100 triệu đồng từ chương trình tín dụng đối với người chấp hành xong án phạt tù.
Trải qua thời gian lầm lỡ, vừa mãn hạn tù trở về địa phương được 6 tháng.
Anh Tùng được xem xét cho vay vốn để phát triển kinh tế.
Dự định 100 triệu vay vốn của ngân hàng chính sách, được anh xây dựng chuồng trại nuôi thả gia súc ven đê.
Đảng, Nhà nước quan tâm cho hỗ trợ cho anh em chúng tôi vay 100 triệu để tái hòa nhập cộng đồng. Thì mục đích 100 triệu này của gia đình chúng tôi về cũng được góp một phần khó khăn để tôi xây dựng chăn nuôi để giảm bớt khó khăn. Tại thị xã Quế Võ.
Để thực hiện tốt quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ, phòng giao dịch đã khẩn trương phối hợp với Ủy ban Nhân dân và Công an cấp xã.
Ra soát, nắm bắt nhanh nhu cầu vay vốn tín dụng chính sách của các đối tượng, tổ chức tuyên truyền, ra soát danh sách các đối tượng thụ hưởng, các hộ có nhu cầu và đủ điều kiện vay.
Bước đầu đã tiếp nhận và làm thủ tục cho 7 trường hợp được vay với số tiền 700 triệu đồng để giải ngân trong tháng 10 này.
quyết định có hiệu lực từ ngày mười tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Thì hôm nay là ngày 16 tháng 10 thì rất là nhanh chóng, rất là kịp thời thì các cái tổ chức cá nhân, các cái hội đoàn thể rồi từ cơ sở đến xã cũng như là thị xã đã vào cuộc và tổ chức làm hồ sơ hoàn thiện.
Trên cơ sở rà soát là 20 người chấp hành án xong án phạt tù về địa phương thì sàng lọc rà soát tất cả các điều kiện tiêu chuẩn thì có một trường hợp là đủ điều kiện trong cái quyết định số.
22 của Thủ tướng Chính phủ. Và các đồng chí là qua trong thời gian đến, về phía trách nhiệm của công an xã Đức Long thì chúng tôi sẽ tiếp tục tham mưu cho cơ quan thi hành án công an thị xã cũng như ủy ban xã Đức Long tiếp tục quản lý giám sát, đặc biệt là các trường hợp chấp hành xong án vào tù về địa phương mà được hỗ trợ vay vốn trong cái đợt này.
Và làm sao quản lý chặt chẽ và con người cũng như đặc biệt là quản lý cái nguồn vốn để sử dụng đúng mục đích, đúng quy định pháp luật.
Ngay khi Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 22.
Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo các cơ quan liên quan triển khai ngay qua rà soát sơ bộ của công an tỉnh.
Toàn tỉnh hiện có gần 3.200 trường hợp đã hoàn thành chấp hành án phạt tù trong 5 năm trở lại đây thuộc đối tượng được vay vốn.
Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh đang tiếp tục phối hợp với Công an tỉnh tiến hành rà soát đối tượng và xây dựng nhu cầu vốn tín dụng chính sách để đáp ứng nhu cầu của những người đã mãn hạn tù.
Qua đây, góp phần tạo sự gắn kết giữa kinh tế với xã hội.
Trong công tác giảm nghèo, an sinh xã hội, gắn liền với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, ngăn ngừa, hạn chế tình trạng tái phạm tội, góp phần giữ vững ổn định trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị, cơ sở dữ liệu quốc gia về tài chính gồm 12 cơ sở dữ liệu chuyên ngành, trong đó ưu tiên hàng đầu là cơ sở dữ liệu về thuế và hải quan.
Trên lĩnh vực thuế, việc triển khai đề án 06 với việc kết nối liên thông, đồng bộ dữ liệu thuế với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Không chỉ tạo cơ sở để thống nhất thông tin quản lý mà còn giảm thiểu sai sót, kiểm soát vấn đề mua bán hóa đơn giả và hoàn thuế.
Để làm rõ hơn nội dung này, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị.
Trong triển khai đề án 06, một số nhiệm vụ trọng tâm của ngành thuế có thể kể đến như là đồng bộ dữ liệu về thuế với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Làm sạch, thống nhất sử dụng mã số định danh công dân là mã số thuế.
Nghiên cứu giải pháp hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính nhằm chống thất thu thuế, thất thu ngân sách.
Đồng thời phối hợp với Bộ Công an để triển khai việc kê khai, đăng ký, nộp thuế trên ứng dụng định danh điện tử VNeID.
Và sử dụng tài khoản định danh điện tử để đăng nhập xác thực thông tin người nộp thuế trên các nền tảng của ngành thuế, hải quan.
Hiện tại thì tất cả các nhiệm vụ này đang được ngành thuế triển khai tích cực, đồng bộ và đã ghi nhận những hiệu quả tích cực.
Tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp trong quá trình thực hiện nghĩa vụ về thuế.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên tại địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Khi ứng dụng eTax Mobile được triển khai tại Thái Nguyên từ cuối năm 2000.
Anh Lương Đình Khôi đã ngay lập tức cài đặt và sử dụng.
Thông qua ứng dụng này, việc tra cứu cũng như kê khai thủ tục hành chính liên quan đến thuế thu nhập cá nhân của anh trở nên thuận tiện và dễ dàng hơn. Tôi thấy cái ứng dụng eTax Mobile nó rất là thuận tiện cho người nộp thuế. Trước đây thì tôi
Phải mất rất nhiều thời gian để đến thực hiện các thủ tục về thuế. Nhưng mà hiện tại thì mọi thứ nó thông suốt, chỉ cần khoảng vài phút thôi là tôi có thể nộp được thuế một cách đơn giản và nhanh nhanh gọn. Tôi đánh giá rất là cao cái ứng dụng này và mọi thứ.
Hiện tại thì nó đã rất là thông suốt rồi. Hiện Tổng cục Thuế và Bộ Công an đang kết nối triển khai sử dụng tài khoản định danh điện tử đã được cấp tại hệ thống VNeID để đăng nhập vào eTax Mobile nhằm đảm bảo xác thực thông tin người nộp thuế.
Việc cung cấp các dịch vụ thuế điện tử cho người nộp thuế là cá nhân, hộ kinh doanh đã tạo ra sự kết nối chặt chẽ giữa cơ quan thuế với người nộp thuế và tăng cường quản lý chặt chẽ hoạt động thu ngân sách nhà nước.
Bây giờ thì mình có thể là ngồi ở nhà hoặc là đi đâu mình cũng vẫn có thể.
Nộp thuế được. Đấy, mà ví dụ như gặp các vấn đề về các tờ khai có bị sai sót hay như thế nào đấy thì mình vẫn có thể liên hệ trực tiếp với cơ quan thuế.
Họ có thể giải đáp thắc mắc qua điện tử cho mình giúp mình được.
Nói chung là bây giờ rất thuận tiện hơn nhiều so với ngày trước.
Để tuyên truyền và hướng dẫn người dân sử dụng ứng dụng eTax Mobile thì Cục Thuế đã triển khai tuyên truyền với nhiều hình thức như là đăng tin bài, tuyên truyền hướng dẫn cài đặt sử dụng ứng dụng eTax Mobile trên trang website của Cục Thuế.
Rồi gửi tờ rơi giới thiệu về những lợi ích ứng dụng và cách thức cài đặt sử dụng ứng dụng trên đến người nộp thuế.
Hỗ trợ người nộp thuế cài đặt sử dụng ứng dụng eTax Mobile tại bộ phận một cửa.
Hiện Cục Thuế tỉnh Thái Nguyên đang đẩy mạnh các giải pháp tuyên truyền, triển khai giải pháp hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền.
Tính đến tháng 9 năm 2023, Thái Nguyên đã có trên 70% doanh nghiệp, hộ kinh doanh triển khai giải pháp này.
Doanh nghiệp này đang áp dụng việc khởi tạo hóa đơn từ máy tính tiền là máy POS đối với toàn bộ lĩnh vực vận chuyển hành khách công cộng của mình.
Nhờ đó, việc quản lý tài chính của doanh nghiệp cũng thuận tiện hơn so với việc quản trị thủ công trước đây, vốn tốn nhiều chi phí và nguồn lực.
Trước đây chúng tôi làm vé giấy phải tính toán mất rất nhiều thời gian và đặc biệt là việc kiểm kê kho vé.
Thì đến nay việc mà áp dụng cái hóa đơn từ máy tính tiền thì nó sẽ ra được cái báo cáo doanh thu tức thì tại mọi thời điểm.
Đồng thời là sẽ truyền luôn lên cơ quan thuế.
Ra thành vé điện tử. Như vậy thì kế toán sẽ không phải mất thời gian tính toán về doanh số, không phải kiểm kê vé mà công ty thì không mất cái thời gian lưu trữ, không gian lưu trữ.
Tức là cái kho để lưu trữ cái cuống vé và số vé rất là lớn như thế, đồng thời nó cũng giảm cái thất thoát cho doanh nghiệp.
Theo báo cáo của Tổng cục Thuế, tính đến ngày 18 tháng 5, cả nước đã có 16.814 doanh nghiệp, hộ, cá nhân kinh doanh đăng ký thành công.
Việc sử dụng hóa đơn điện tử có mã của cơ quan thuế khởi tạo từ máy tính tiền.
Tương ứng với 4,68 triệu hóa đơn và 222,8 tỷ đồng tiền thuế. Vâng, thưa quý vị, đối với nhiệm vụ tiến tới là sử dụng mã định danh cá nhân để thay thế cho mã số thuế, hiện nay Tổng cục Thuế đang xây dựng dự thảo thông tư hướng dẫn về đăng ký thuế đối với cá nhân khi triển khai sử dụng số định danh cá nhân thay cho mã số thuế. Đây sẽ
Cơ sở pháp lý quan trọng nhằm đảm bảo mỗi cá nhân được cấp một mã số thuế duy nhất để sử dụng trọn đời. Bên cạnh đó thì việc làm sạch, chuẩn hóa dữ liệu về thông tin mã số thuế của cá nhân đã được cấp tại cơ sở dữ liệu của cơ quan thuế cũng đang được ngành thuế quyết liệt thực hiện.
Hiện Cục Thuế Thái Nguyên đang tiếp tục tiến hành rà soát và cập nhật thông tin mã số thuế để đảm bảo đầy đủ, chính xác ba chiều thông tin.
Họ tên, số căn cước công dân hoặc số chứng minh nhân dân còn hiệu lực hoặc số định danh đối với cá nhân chưa có căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân.
Ngày tháng năm sinh của cá nhân trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong đó 4 nhóm ưu tiên là người nộp thuế và người phụ thuộc thông qua các cơ quan chi trả, người nộp thuế là hộ kinh doanh.
Người nộp thuế sử dụng đất phi nông nghiệp và nhóm người nộp thuế hoặc người phụ thuộc thực hiện các thủ tục hành chính thuế tại cơ quan thuế. Quá trình rà soát thì nếu như cái cơ sở dữ liệu của mã số thuế cá nhân mà trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì người nộp thuế sẽ không phải thực hiện thêm.
Một cái thủ tục hành chính nào nữa. Thế còn đối với trường hợp mà không trùng khớp thì cơ quan thuế sẽ tuyên truyền rồi hướng dẫn và hỗ trợ người nộp thuế để kê khai bổ sung các thông tin mã số thuế cá nhân.
Và trên cơ sở của cái cách làm, cách triển khai như vậy thì Cục Thuế Thái Nguyên cũng đã và đang triển khai, sẽ phấn đấu là hoàn thành được cái tiến độ mà Tổng cục Thuế đã giao.
Căn cứ trên dữ liệu xác thực và dữ liệu định danh cá nhân từ cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Ngành thuế đã tiến hành việc đối sánh dữ liệu giữa mã số thuế cá nhân và dữ liệu dân cư.
Đến tháng 6 năm 2023, có 48 triệu mã số thuế cá nhân đã được đối chiếu làm sạch, 27 triệu còn phải bổ sung thêm thông tin.
Do có thông tin chưa khớp với từng loại cá nhân nộp thuế, bao gồm cá nhân kinh doanh, cá nhân nộp thuế thu nhập cá nhân, cá nhân sử dụng đất phi nông nghiệp và các cá nhân còn lại.
Do tính chất của mã số thuế cá nhân là khối lượng thì lớn, có tính chất lịch sử được cấp.
Và sử dụng tại các văn bản quy phạm pháp luật qua nhiều thời kỳ. Do vậy vẫn còn có một cái số lượng mã số thuế cá nhân chưa truy vấn được với mã số định danh của cá nhân từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đối với nhóm mã số thuế này, cơ quan thuế đã triển khai các giải pháp tuyên truyền, hỗ trợ người nộp thuế để kê khai thay đổi thông tin.
Đăng ký thuế đảm bảo truy vấn được.
Việc kết nối dữ liệu chuẩn hóa thông tin tiến tới sử dụng mã định danh cá nhân làm mã số thuế được xem là biện pháp giúp minh bạch.
Thống nhất thông tin quản lý thuế, giúp định danh xác thực được thông tin người nộp thuế, giảm thiểu sai sót trong quá trình người nộp thuế thực hiện thủ tục hành chính.
Với ngành thuế thì khi có mã định danh cá nhân là mã số thuế thì ngành thuế cũng sẽ nhận diện người nộp thuế một cách nhanh chóng và dễ dàng hơn.
với ngành thuế thì khi có mã định danh cá nhân làm mã số thuế thì ngành thuế cũng sẽ nhận diện người nộp thuế bằng cách nhanh chóng và dễ dàng hơn
Mình và khai thuế tốt nhất, khai thuế ở bất cứ nơi đâu. Bên cạnh đó, dữ liệu thuế cũng có thể được chia sẻ với các dữ liệu của các bộ ban ngành khác để phối hợp tăng cường công tác quản lý thuế, chống thất thu thuế và minh bạch hoạt động tài chính. Hiện Tổng cục Thuế đang tiếp tục nâng cấp hệ thống để khai thác hiệu quả nguồn dữ liệu số để phục vụ tốt hơn.

Khai thuế điện tử.
Số lượng hồ sơ khai thuế điện tử tính đến ngày 30 tháng 6 là hơn 9,8 triệu hồ sơ.
Rõ ràng, quá trình chuyển đổi số mạnh mẽ trong ngành thuế nói riêng và hoạt động tài chính nói chung đã và đang tạo ra những thay đổi tích cực trong hoạt động của người dân và doanh nghiệp.
Và đến đây, tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi các thông tin thời sự ngay sau đây.